Thưa quý vị, mỗi năm Việt Nam thải ra môi trường từ 10 đến 15 tỷ vỏ hộp, góp phần lớn vào việc gia tăng nhanh chóng lượng rác thải bao bì.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến hệ sinh thái, môi trường sống và sức khỏe của con người.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã có một nhóm triển khai việc thu gom vỏ sữa, góp phần hạn chế ô nhiễm môi trường thành phố.
Sau nhiều giờ học tập trung, những em học sinh lớp 3-4, trường tiểu học Nguyễn Viết Xuân, quận Gò Vấp có thời gian để nạp năng lượng bằng những hộp sữa đủ loại như thế này.
Với sĩ số hơn 40 học sinh, một tuần số lượng vỏ hộp sữa thải ra môi trường gần 200. Số lượng sẽ tăng lên theo cấp số nhân nếu tính tổng các lớp học khác trên toàn trường.
Không chỉ dùng sữa ở trường, các em còn dùng ở nhà và những hộp sữa này đi đâu ai cũng biết.
Con uống xong rồi con sẽ bỏ thùng rác.
Rồi xong rồi con.
Con sẽ không biết là nó ô nhiễm môi trường.
Mỗi năm, nhà trường đều có một lần thu gom vỏ hộp sữa để tái chế thành đồ chơi, vật dụng phục vụ biểu diễn.
Số vỏ hộp được sử dụng lại không nhiều.
Nhưng kể từ khi kết hợp với nhóm NHC triển khai thu gom vỏ sữa, mọi thứ đã thay đổi.
Từ nhận thức tới hành động, NHC, Hành trình giải cứu rác chết là một nhóm hoạt động xã hội đã nhìn thấy mối nguy rác thải từ vỏ hộp sữa và có những hành động nhằm thay đổi nhận thức của trẻ em.
Qua cái phong trào vừa rồi thì bản thân của mình thấy là các bé từ những cái bé mà trước giờ là không có quan tâm tới những cái hoạt động chung của lớp.
Thì bây giờ các bé từ những cái việc nhỏ là biết không những là lấy hộp sữa của bản thân mình mà về nhà còn kêu gọi ba mẹ nè, anh chị em gom hết những hộp sữa dùng ở hàng ngày.
Rồi đi thậm chí là sang cả hàng xóm luôn, có sự hỗ trợ của ba mẹ luôn.
Lấy các hộp sữa về rửa sạch.
Rồi ngày hôm sau mang đến lớp, sáng nào cô cũng có rất là nhiều quà, đó là các vỏ hộp sữa của các bé mang đến.
Mình cảm thấy rất là vui vì học sinh của mình càng ngày là càng biết quan tâm đến mọi người, quan tâm đến môi trường.
Để thu gom vỏ hộp sữa, các em học sinh sẽ được các cô và đại diện của NHC trực tiếp hướng dẫn cách thức để tái chế, phù hợp nhất với các em.
Điều này sẽ khắc phục những bất cập còn tồn tại trong quá trình thu gom như quá cồng kềnh, bốc mùi hôi thối.
Thấy chương trình này nó hay vì mình có thể bảo vệ được môi trường để không khí không được ô nhiễm.
Con mong muốn chia sẻ được chương trình này cho với các bạn ở gần nhà con để các bạn có hiểu biết thêm về thông tin này và có ý thức bảo vệ môi trường.
Sau gần một năm hoạt động, dự án được triển khai trên diện rộng tới gần 700 trường mầm non và trường tiểu học.
Mọi ngôi nhà thì cũng đều phải xây từ mặt đất lên.
Và cái việc mà giáo dục.
Môi trường giáo dục bảo vệ môi trường cho các em học sinh thì từ các em học sinh tiểu học trở lên thì nó rất có hiệu quả.
Bởi vì cái mức độ lan tỏa nó rất là lớn.
Bởi vì mỗi một gia đình có thể có hai ba đứa con và khi các em được giáo dục ý thức từ nhà trường thì các em sẽ lan tỏa đến cộng đồng rất là nhanh và rất là hiệu quả.
Các em cũng được biết về các công dụng tái chế lại từ vỏ hộp.
Từ đó hiểu đúng về giá trị của rác và hiểu rác không chỉ là đồ vứt đi mà còn có giá trị tùy vào mục đích sử dụng.
Sữa có thể tái chế thành những vở, giấy quà với lại là lập nhà.
Dạ, hộp vỏ sữa có thể tái chế được và tái chế được là tập vở, túi quà và cái túi.
Vượt qua nhiều khó khăn, đến nay nhận thức của các bên liên quan đã có thay đổi, đạt được những kết quả khả quan.
Từ những lúc mà mới triển khai tới bây giờ thì nhóm gặp vô vàn khó khăn.
Thứ nhất là khi mà thực hiện chương trình này thì nhiều bạn, nhiều thầy cô cũng như là nhiều trường họ vẫn chưa hiểu rõ về chương trình.
Thì có trường họ làm, có trường họ không.
Và đặc biệt là có trường làm với cái thái độ rất là tích cực và có trường thì họ chỉ làm vì có sự chỉ đạo hoặc là có sự là muốn làm dạng phong trào.
Tính tới thời điểm hiện tại là.
Nhóm chúng mình đã tiếp cận được với hơn 700 trường học và hơn 300.000 học sinh trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Và đã giải cứu được hơn 4 triệu vỏ hộp sữa ra khỏi bãi rác.
Thì theo cái định hướng của nhóm NHC thì mình vẫn luôn mong muốn là cái chương trình này sẽ triển khai và được nhân rộng trên toàn Việt Nam của chúng ta.
Không chỉ riêng về ở một tỉnh thành hay là ở thành phố Hồ Chí Minh không.
Là một loại rác mà tiền thu gom còn cao hơn tiền lời kiếm được sau khi xử lý.
Không ai mặn mà thu gom, tái chế lại giá thành.
Nhưng nhóm NHC đã dám xông pha vào lĩnh vực này bởi bên cạnh họ là sự đồng lòng chung tay của nhiều người.
Để biến rác không có giá trị thành những thứ có giá trị về vật chất và tinh thần.